Biểu nhất phải kể đến bộ phim Sao tháng 8 được thực hiện năm 1976, để chỉ một năm sau, tác phẩm đã đem lại cho ông giải Bông Sen Vàng tại Liên hoan phim Việt Nam lần thứ tư.
Phải gánh chịu mọi thống khổ, áp lực của chiến tranh và chế độ thực dân, nhưng tiềm tàng trong họ vẫn là nguồn sức mạnh tinh thần to lớn, giúp những mảnh đời bé nhỏ đấy đứng lên đấu tranh, chiến thắng nỗi giằng xé, vương vấn của chính mình.
Cùng với đó, kịch bản bộ phim còn thành công khi khắc họa nên hình ảnh Hà Nội những năm 1945 nghiệt ngã, thê lương trong nạn đói lịch sử.
Nhưng đầy tinh thần tích cực.
Tin vào ngày mai tươi sáng. Cái sáng tạo của người biên kịch ở đây này, tôi nghĩ là họ đã tạo ra được.
theo cách mà chúng ta nghĩ
Là kết quả của sự hợp tác giữa cố nghệ sĩ nhân dân đạo diễn Trần Đắc và nhà quay phim Đỗ Mạnh Hùng. Xuyên suốt hai tập của bộ phim, nhà quay phim Đỗ Mạnh Hùng đã ẩn mình một cách vừa kín đáo, vừa tinh tế, đưa khán giả đến với những khuôn hình không cần cầu kỳ, chân thực, nhưng vẫn truyền tải được đầy đủ, trọn vẹn ý đồ của đạo diễn. Đêm nay
Cùng với đó, nhắc đến tác phẩm kinh điển Sau tháng 8, biết bao thế hệ khán giả cũng không thể quên những đại cảnh được xem là đặc sản, một trong những điểm sáng nổi bật của bộ phim.

tin vào ngày mai tươi sáng đều làm sống dây huy hoàng thiêng liêng và đáng tự hào của dân tộc
về một nhân cách về những giá trị lịch sử dân tộc mãi sáng trói bao đời
Về một nhân cách, về những giá trị lịch sử dân tộc mãi sáng chói bao đời.